Trong tầm nhìn nghị quyết 43 và ý tưởng quy hoạch chung Đà Nẵng của tư vấn Singapore đều xác định Đà Nẵng là đô thị lớn trước khi là thành phố thông minh, sinh thái, sáng tạo.
Đà Nẵng cần mở rộng thành phố về phía Tây mà cụ thể là huyện Hòa Vang.
Cụ thể sau năm 2030 sẽ phát triển những khu vực vùng đồi núi phía Tây với nhiều trung cư cao tầng.
Trong đó, vùng mặt nước dọc sông biển và trung tâm thành phố hiện nay sẽ xây nhà không quá 12 tầng.
Những ngọn đồi cây xanh sẽ là khu công viên ở giữa đô thị, phát triển mật độ thấp và thấp tầng do vùng đất đồi hạn chế phát triển.
Khu vực sườn đồi phía Tây với đặc điểm các đồi sinh thái sẽ phát triển các khu ở cao tầng từ 15 đến 20 tầng để đáp ứng nhu cầu dân số.
Đến năm 2045, dân số trẻ sẽ phải sống dịch về ngoại thành, chung cư phía Tây.